Bắt đầu từ sáng qua, 118 trong tổng số 121 tuyến buýt trợ giá của Hà Nội đã được hoạt động với 100% công suất.
Bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Thời gian qua, nhằm phục vụ yêu cầu phòng chống dịch, thực hiện chỉ đạo của Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Từ ngày 14 tháng 10 năm 2021, xe buýt chỉ được hoạt động với 50% công suất chạy xe đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội phê duyệt.